Bước sang ngày hôm nay mùng 6 tháng 3, tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 trên thế giới.
Tiếp tục diễn biến phức tạp khi nhiều quốc gia phát hiện thêm nhiều ca nhiễm mới.
Đặc biệt tại các vùng tâm dịch mới ngoài Trung Quốc đại lục.
Italia hiện là tâm dịch ở châu Âu với gần 3.860 ca nhiễm và 148 ca tử vong.
Đáng chú ý, số ca tử vong trong ngày tại Italia đã đạt mức cao nhất trong ngày hôm qua khi ghi nhận tới 41 ca.
Các chuyên gia nhận định dịch COVID-19 tại Italia sẽ sớm đạt đỉnh.
Trước tình hình trên, chính phủ Italia đã phân bổ 7,5 tỷ euro để hỗ trợ những gia đình và doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch.
Anh cũng xác nhận ca tử vong đầu tiên.
Pháp thông báo một nghị sĩ nhiễm virus, trong khi các nước như Thụy Điển, Ireland, Áo hay Phần Lan đều có những ca nhiễm mới.
Còn tại châu Á, Trung Quốc sáng nay đã xác nhận đã có 143 ca nhiễm mới và 30 trường hợp tử vong trong ngày 5 tháng 3.
Đáng chú ý là sự xuất hiện của những ca nhiễm từ nước ngoài.
Vào Trung Quốc, Hàn Quốc, một tâm dịch khác ở châu Á, sáng nay cũng thông báo đã phát hiện 518 ca nhiễm mới.
Đến nay đã có 42 ca tử vong ở Hàn Quốc.
Trong khi đó, Mỹ hồi ngày hôm qua đã xác nhận ca tử vong thứ 12 ở nước này.
Trong khi Brazil phát hiện ca nhiễm thứ 8, trong đó đáng chú ý có những trường hợp nghi lây nhiễm trong cộng đồng.
Còn tại Trung Đông, chính quyền Palestine đã ban bố tình trạng khẩn cấp 30 ngày sau khi phát hiện ca nhiễm ở bờ Tây.
Châu Phi ngày hôm qua cũng đã phát hiện thêm 4 ca nhiễm mới ở Senegal.
Trong đó có một nhân viên Liên Hợp Quốc.